Tiếp tục thông tin về vụ việc xây dựng không phép gần 500 căn nhà tại tỉnh Đồng Nai.
Chiều nay, UBND tỉnh đã xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần đầu tư LDG.
Với số tiền phạt hơn 6,3 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư LDG đã chiếm đất để sử dụng trên thực địa.
Mà chưa có hoàn thành các thủ tục giao đất và cho thuê đất.
thời điểm vi phạm từ tháng mười một năm hai nghìn mười tám đến tháng tám năm hai nghìn mười chín
với tổng diện tích là hơn 181 m hai.
Công ty LDG bị phạt hành chính 540 triệu đồng.
Và buộc tiếp tục thực hiện thủ tục giao đất thuê đất theo quy định.
Đối với trường hợp sử dụng đất khi chưa thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất.
Và nộp lại số tiền thu lợi bất hợp pháp là hơn 5,7 tỷ đồng.
Hiện dư luận tại địa phương cho rằng ngoài xử lý nghiêm chủ đầu tư.
Cơ quan chức năng cần làm rõ để xác định việc có hay không.
Thông tin vì một lợi ích nào đó dẫn đến sự tiếp tay.
Bao che của cá nhân tại cơ quan quản lý nhà nước từ ba cấp xã, huyện và tỉnh.
Truyền hình nhân dân sẽ tiếp tục theo dõi và thông tin đến quý vị khán giả.
Những vấn đề có liên quan đến dự án nêu trên.